Để bảo vệ rừng, bên cạnh tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm của lực lượng kiểm lâm và cơ quan chức năng.
Một giải pháp quan trọng hiện nay đó là huy động người dân và cộng đồng cùng tham gia bảo vệ rừng.
Tuy vậy, khi đời sống người dân vẫn còn nghèo khó thì sẽ rất khó để họ tự nguyện tham gia bảo vệ rừng.
Chính vì vậy cần có thêm những cơ chế chính sách trong việc giao khoán.
Khoanh nuôi bảo vệ rừng cũng là vấn đề đặt ra hiện nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Đây là 5 đối tượng khai thác rừng trái phép bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Bể bắt tạm giam mới đây.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng này đã khai nhận trong 2 năm trở lại đây.
Đã chặt hạ 7 cây gỗ nghiến với khối lượng trên 60 mét khối tại vườn quốc gia Ba Bể.
Điều đáng nói những đối tượng này đều ở bản Cám, xã Nam Mẫu, khu vực thuộc vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể.
Đời sống kinh tế của người dân ở đây còn nhiều khó khăn.
Trong quá trình điều tra xác minh.
Đồng bào sinh sống ở những cái vùng rất khó khăn, đi lại rất khó khăn và có.
Cái biểu hiện là lợi dụng cái tính dân tộc, lợi dụng cái tính dân tộc để trong cái việc thực hiện chế độ chính sách pháp luật.
Chưa tính đến những đầu lậu thu mua, tổ chức khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép.
Qua những vụ phá rừng tại vườn quốc gia Ba Bể gần đây.
Cho thấy đa phần người dân địa phương chính là những đối tượng trực tiếp chặt phá rừng.
Ngoài nguyên nhân lợi nhuận cao còn do người dân vẫn chưa thực sự sống được nhờ vào rừng.
Theo báo cáo của Vườn Quốc gia Ba Bể, hiện nay có đến 45 thôn bản nằm trong vùng lõi và vùng đệm.
Đa phần đời sống của bà con còn rất nhiều khó khăn với tỷ lệ hộ nghèo chiếm đến trên 30%.
Năm tổ chức nhóm hộ ký hợp đồng với chủ rừng để quản lý và được trả tiền giao khoán.
Cũng như tiền dịch vụ môi trường rừng.
Đây rõ ràng là một chủ trương đúng, đặc biệt là với vườn quốc gia Ba Bể.
Khi số lượng người dân sinh sống tại đây.
Vẫn còn rất lớn.
Từ nguồn kinh phí hỗ trợ, nhiều hộ dân bước đầu đã được cải thiện, nâng cao mức sống.
Qua đó người dân cũng sẽ có trách nhiệm cao hơn trong việc bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, từ những vụ việc phá rừng ở vườn quốc gia Ba Bể gần đây cho thấy.
Việc giao khoán bảo vệ rừng ở đây vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Và cần thêm những cơ chế chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Thậm chí là bố trí lại dân cư để giảm bớt tác động đến rừng.
Các mức chi trả trên là rất thấp. Hai xe ô tô ở không đưa về để cho công an này. Với cái bảo vệ rừng theo 24 thì được 200.000, với cái bảo vệ rừng theo cái chi trả rừng thì là được khoảng độ 50 đến 70 nghìn một hecta trên năm. Ô tô mẹ gì của nó có chắc từ huyện nó làm gì không không chả chỉ biết xong chưa biết. Thế vì vậy mức thu rất thấp.
Bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh nói chung và vườn quốc gia Ba Bể nói riêng.
Vẫn là vấn đề nan giải trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, có một thực tế là nếu ở đâu người dân làm tốt công tác bảo vệ rừng.
Ở đó rừng sẽ không bị xâm hại.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tăng cường hiệu quả trong công tác quản lý.
Bảo vệ rừng của các ngành chức năng.
Cần có thêm những cơ chế chính sách để cuộc sống người dân ổn định từ rừng.
Tránh những xâm phạm trái phép đến rừng.